Số liệu về giải ngân vốn đầu tư công vừa được Tổng cục Thống kê công bố ngày 29 tháng 8 cho biết.
Tính chung 8 tháng năm 2020, vốn đầu tư thực hiện từ nguồn ngân sách nhà nước đạt 250,5 nghìn tỷ đồng.
Bằng 50,7% kế hoạch năm hai nghìn mười chín.
Tốc độ tăng vốn đầu tư thực hiện từ nguồn ngân sách nhà nước tháng 8 và 8 tháng năm 2020 lần lượt tăng 45.
Và tăng 30,4% so với cùng kỳ năm trước.
mức cao nhất trong giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Tính chung 8 tháng năm 2020, vốn đầu tư thực hiện từ nguồn ngân sách nhà nước đạt trên 250.000 tỷ đồng.
Bằng 50,7% kế hoạch năm và tăng 30,4% so với cùng kỳ năm trước.
Tuy nhiên, đáng chú ý đã có 9 bộ cơ quan trung ương và 9 địa phương có văn bản đề nghị chuyển trả lại kế hoạch vốn.
Để điều chỉnh cho các bộ, cơ quan trung ương và địa phương khác với tổng số vốn là